Bên cạnh việc làm tốt vai trò của một tiểu đội trưởng dân quân cơ động của xã Nam Tân, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đồng chí Nguyễn Văn Hải còn đi đầu trong việc chuyển đổi diện tích đất xấu, hoang hóa của địa phương.
Xây dựng mô hình trang trại, bước đầu đem lại hiệu quả thiết thực.
Đây thực sự là hình ảnh đẹp về chiến sĩ dân quân hết lòng hỗ trợ người dân.
Thực hiện chủ trương dồn điền đổi thửa, tích tụ ruộng đất.
Chuyển đổi những diện tích đất nông nghiệp kém hiệu quả sang trồng và chăm sóc các loại cây.
Con giống cho giá trị kinh tế cao.
E dè, băn khoăn, bỡ ngỡ, đó là tâm trạng chung của nhiều người dân trước cuộc chuyển đổi vào năm hai nghìn.
Tại xã Nam Tân, huyện Nam Đàn.
Sau quá trình tìm hiểu, anh Nguyễn Văn Hải quyết định xây dựng mô hình chuyển đổi.
Và anh là người đầu tiên trong xã thực hiện mô hình này.
Mình là một đảng viên trẻ và một dân quân.
Trong cái suy nghĩ của mình thì.
Ban đầu cái chuyển đất là về một chỗ lớn thì rất khó khăn.
Vì những cái vùng mà đất đai xấu, rồi cao cường, ruộng cao.
Cho nên là nhiều người họ không dám nhận vào đó.
Thì từ đó thì bản thân và gia đình cũng là bàn bạc với nhau thì là.
Ta quyết tâm là nhận những cái vùng đất có thể xa xấu đưa vào là trồng rau màu.
Sau gần 4 năm thực hiện mô hình chuyển đổi.
Mét vuông đất ruộng xấu ngày nào đã được anh Hải thay thế bằng màu xanh của cây trái.
Và nhiều gia súc, gia cầm.
Bên cạnh đó, anh còn hướng dẫn cho nhiều anh em trong lực lượng dân quân của xã.
Áp dụng và làm theo mô hình này.
Đồng chí Nguyễn Văn Hải.
Trên cương vị là một tiểu đội trưởng dân quân cơ động ở xã.
Ngoài cái chức trách nhiệm vụ của đồng chí thì luôn hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Còn mô hình phát triển kinh tế thì đồng chí là mạnh dạn.
Đã nhận là tất cả mọi cái mô hình đất là xa xấu để về hoạt động mô hình kinh tế.
Thì qua quá trình hoạt động của đồng chí thì đồng chí ấy là đã xây dựng được cái mô hình điển.
Hình cho đơn vị xã Nam Tân nói riêng và huyện Nam Đàn nói chung.
Không chỉ tiên phong trong việc thực hiện chuyển đổi diện tích đất nông nghiệp.
Anh Hải còn là thành viên chủ chốt của tổ hợp tác thanh niên.
Trên diện tích 2 hectare, anh Hải đã cùng với các thành viên của tổ hợp tác tổ chức trồng các loại cây.
Như dưa hấu, rau cải, rau mùi, khoai tây. Bước đầu cho thu nhập ổn định.
Với mức 50 triệu đồng trên một thành viên trên một năm.
Đồng chí Hải là cũng là vừa gắn bó với anh em, mà đồng chí Hải cũng vừa tìm tòi những cái là vì đồng.
Chị Hải là được tham gia những nhiều cái chương trình ở bên nông dân hơn, thành ra đồng chí là đưa nhiều cái là.
Về để áp dụng cho anh em nữa. Thì anh em cũng là vừa học vừa làm, thành là quá anh Hải. Thì tôi cũng cảm.
Hiện nay ở xã Nam Tân.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã có nhiều mô hình mới, mô hình phát triển nông nghiệp bền vững được gây.
Dựng từ bàn tay khối óc của các chiến sĩ Sa Vuông. Với tiểu đội trưởng dân quân cơ động Nguyễn.
Văn Hải, khó khăn thử thách của ngày đầu lập nghiệp giờ đã qua và không gì đẹp hơn khi.
Màu áo dân quân được hòa cùng với màu xanh no ấm nơi quê hương mình.